Trong ngày 3 tháng 10 tại Lào Cai đã bế mạc Ngày hội Văn hóa Thể thao và Du lịch các dân tộc vùng Tây Bắc mở rộng lần thứ 13 năm 2016.
Với chủ đề "Các dân tộc vùng Tây Bắc đoàn kết và phát triển, hướng tới năm du lịch quốc gia 2000.
Tại lễ bế mạc, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai đã tặng nhiều bằng khen cho các tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc trong ngày hội.
Đồng thời, ban tổ chức cũng đã trao cờ luân lưu cho tỉnh Sơn La, đơn vị đăng cai Ngày hội Văn hóa, Thể thao và Du lịch lần thứ 14 vào năm 2019.